Thời tiết chủ đạo sẽ là mây nhiều nhưng mưa thì chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Đến chiều, vùng mây nhiều chỉ còn xuất hiện ở khu vực ven biển cũng như là khu vực các tỉnh phía nam của vùng đồng bằng.
Trong khi ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc thì trời sẽ giảm mây và hứng nắng nhẹ.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở các tỉnh thành Đông Bắc Bộ vì thế mà cũng có xu hướng tăng nhẹ lên mức 23 hai 26 độ.
Riêng với Tây Bắc Bộ, các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên và Sơn La không chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam ẩm.
Trời không mưa.
Nắng sớm, nhiệt độ cao trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Gió đông nam của khối không khí lạnh suy yếu cũng có ảnh hưởng đến khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khiến cho ba tỉnh này trong sáng nay còn có mây nhiều.
Đến trưa và chiều nay mây sẽ giảm dần, trời chuyển nắng, nền nhiệt ở đây cũng tăng lên mức 28 ba mươi độ.
Trong khi đó, khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến tận Bình Thuận, hôm nay tiếp tục xảy ra nắng mạnh.
Nóng xuất hiện ở nhiều nơi.
Với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Đối với các điểm như Khe Sanh ở Quảng Trị, Nam Đông ở Thừa Thiên Huế, Ba Tơ của Quảng Ngãi và Sơn Hòa của Phú Yên.
Nhiệt độ sẽ cao 37 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí sẽ giảm thấp nên trời khô và nóng gai gắt.
Nắng nóng gai gắt cũng xuất hiện nhiều nơi ở khu vực Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Đông, nhiệt độ tiếp tục duy trì ở ngưỡng cao trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây.
Nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Với Tây Nguyên ngày hôm nay cũng có nhiều nơi đạt ngưỡng nóng là từ 35 đến 36 độ.
Dự báo đợt nóng này ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ kéo dài trong khoảng từ 4 đến 5 ngày nữa.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong sáng nay tiếp tục xảy ra tình trạng sương mù.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến đông nam cường độ cấp 3 đến cấp 4.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng đông cấp 3, biển lặng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.